Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường PC 49, Công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang một cơ sở chế biến nội tạng bò ngâm hóa chất do ông Trịnh Quang Thái ở khu phố 9, phường Tam Hòa, thành phố Biên Hòa làm chủ.
Tại thời điểm bắt giữ, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở có 6 người đang sơ chế khoảng 400 kg lòng bò dưới nền xi măng ẩm thấp, dơ bẩn.
Bên cạnh đó có khoảng 20 kg nội tạng đang được ngâm hóa chất để tẩy trắng.
Làm việc với lực lượng công an, đại diện cơ sở cho biết số nội tạng trên được thu mua từ các cơ sở giết mổ, sau đó đem về ngâm hóa chất để tẩy trắng, rồi đưa đi tiêu thụ.
Trung bình mỗi ngày cơ sở này chế biến khoảng 300 kg.
Thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở chưa cung cấp được các giấy tờ liên quan đến hoạt động.
Với những sai phạm trên, phòng PC49 đã lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời lấy mẫu sản phẩm đưa đi giám định và niêm phong một số can nhựa đựng hóa chất để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.